Tin bão khẩn cấp cơn bão số 13.
Thưa quý vị, vào hồi 16 h chiều nay 13 tháng 11, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Hướng vào quần đảo Hoàng Sa với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 16 giờ ngày mai, 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở trên vùng biển từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Từ đêm nay, vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ, huyện đảo Lý Sơn.
Đảo Cù Lao Tràm có gió mạnh, biển động rất mạnh.
Vùng ven biển từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng có khả năng nước dâng do bão cao từ 0,5 đến 0,8 mét.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp.
Trước việc bão số 13 tiến sát vào đất liền của nước ta và dự đoán sẽ có nhiều diễn biến khó lường.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp trực tuyến.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai để chủ động các phương án ứng phó với bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 13 là cơn bão có cường độ mạnh.
Di chuyển nhanh, diễn biến phức tạp, hướng di chuyển không ổn định.
Có khả năng sẽ đi dọc bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Nghệ An.
Dự báo sáng ngày 15 tháng 10, bão sẽ đổ bộ trực tiếp đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Hoàn lưu bão sẽ gây mưa lớn trên diện rộng, trọng tâm vào ngày 14, 15 tháng 11.
Do đó các địa phương miền núi có nguy cơ xuất hiện lũ quét, sạt lở đất.
Trọng tâm ở các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ngãi.

Phải kiểm soát rà điếm lại tất cả các tàu thuyền, xem còn tàu thuyền nào ở trong vùng nguy hiểm.
Ngoài ra hiện khu vực Trung Bộ cơ bản các hồ chứa đã đầy nước.
Do đó, ban chỉ đạo cũng yêu cầu các ngành, các địa phương chủ động vận hành hồ chứa và bảo đảm an toàn.
Thưa quý vị, hôm nay chính quyền và nhân dân các tỉnh miền Trung đã tranh thủ thời tiết tạnh giáo.
Tập trung khắc phục hậu quả của các trận mưa lũ vừa qua.
và khẩn trương triển khai công tác ứng phó với bão số mười ba.
Sau đây sẽ là cập nhật nhanh của truyền hình nhân dân.
Tại Đà Nẵng, người dân đã tranh thủ chằng chống nhà cửa.
Các lực lượng khẩn trương cắt tỉa cây neo, neo đậu lồng bè và quản lý nuôi trồng thủy sản an toàn.
Ủy ban nhân dân các quận Sơn Trà, Liên Chiểu thông báo yêu cầu các chủ phương tiện.
Neo đậu tàu thuyền đúng nơi quy định, tổ chức kéo tàu thuyền nhỏ.
thuyền thúng lên bờ, hoàn thành trước 15 giờ chiều nay.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, chính quyền tỉnh đã xây dựng kế hoạch di rời tập trung.
Và tại chỗ 19.671 hộ dân với 65.890 nhân khẩu đến nơi tránh trú an toàn.
Hoàn thành trước khi bão đổ bộ vào đất liền, dự kiến trong tối ngày 14 tháng 11.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các cơ quan, đơn vị, địa phương.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật diễn biến đường đi của bão, áp thấp nhiệt đới.
Cảnh báo thiên tai trên các phương tiện thông tin đại chúng. Từ 14 h.
Chiều nay, tỉnh Quảng Trị sẽ có lệnh cấm biển.
Ngoài ra, Quảng Trị cũng sẽ kiên quyết di rời người dân vùng có nguy cơ lũ ống, lũ quét, ngập lụt sâu.
Hiện tỉnh này đã triển khai sơ tán hơn 570 hộ dân.
Với gần 2.000 người ở vùng trũng và sạt lở đất tại huyện miền núi.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 13, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đang yêu cầu các đơn vị địa phương.
Ven biển ra soát, hướng dẫn, kêu gọi tàu thuyền còn hoạt động trên biển.
Thoát ra khỏi vùng nguy hiểm và về nơi tránh trú bảo đảm an toàn.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân, nuôi trồng thủy sản và các hoạt động khác trên biển.
Tại Nghệ An, hiện có 3.030 phương tiện với 15.081 lao động đang neo đậu tại các bến trong tỉnh.
Trước khả năng vào ngày mai ngày 14 tháng 11, bão số 13 sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới thành phố Đà Nẵng.
Gây gió mạnh tại khu vực ven biển và đất liền.
Mực nước biển và sóng biển dâng cao, chính quyền thành phố Đà Nẵng đã lên các phương án.
Chủ động ứng phó nhằm giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.
Ngay sau khi có chỉ đạo của thành phố Đà Nẵng trong sáng nay, quận Sơn Trà đã triển khai họp khẩn.
Để nắm bắt tình hình chuẩn bị ứng phó bão số 13 tại các địa phương.
Sơn Trà là khu vực ven biển chịu ảnh hưởng trực tiếp của mưa bão.
Vì vậy, việc sẵn sàng phương án để đối phó với bão là điều hết sức cần thiết.
Chúng tôi kiểm tra có những cái chỗ nào mà yếu, yếu thế và không thể chống chọi được.
Thì chúng tôi phải quyết đoán.
Để di chuyển các hộ dân, tính mạng của nhân dân vào những nơi trú ẩn đảm bảo.
Hiện nay có hơn 1.240 tàu với 7.400 lao động của thành phố Đà Nẵng đã về nơi neo đậu, tránh trú an toàn.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã hướng dẫn chủ phương tiện tàu thuyền về nơi tránh trú bão.
Ngoài ra, công tác triển khai lực lượng hỗ trợ người dân cũng đã sẵn sàng.
Hiện nay các đồn đang tổ chức khảo sát lại và tổ chức lực lượng để sẵn sàng cơ động.
Khi có cái sự ứng cứu, khi có quần chúng nhân dân.
Hoặc là chính quyền địa phương yêu cầu thì các đồn sẽ tổ chức lực lượng và phương tiện để giúp dân.
Trong sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có công điện số 10.
Thành lập Ban chỉ huy tiền phương ứng phó với cơn bão số 13 tại trung tâm hành chính thành phố.
Thời gian làm việc bắt đầu từ 9 giờ sáng ngày mai, 14 tháng 11.